Trong những ngày đầu năm mới, nhiều du khách thập phương và người dân Hà Nội đã lựa chọn Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh là điểm đến đầu tiên của hành trình.
Việc làm ý nghĩa trong những ngày đầu năm với ý nghĩa tỏ lòng thành kính đối với vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Để phục vụ các tầng lớp nhân dân trong cả nước và du khách nước ngoài vào viếng Lăng Bác dịp Tết Nguyên đán.
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tổ chức trang trí khu vực quảng trường Ba Đình, cử cán bộ chiến sĩ tiếp đón khách chu đáo.
Theo đúng quy định trong suốt những ngày nghỉ Tết truyền thống của dân tộc.
Cùng với những cây đào, cây mai, cây quất của miền Bắc, những sắc mai vàng rực rỡ của miền Nam cũng được trang trọng đặt ở giữa cửa lăng.
Từ sáng sớm, nhiều du khách cả trong nước và nước ngoài đã xếp hàng ngay ngắn trang nghiêm để được vào lăng viếng Bác.
Vì đầu năm mới là những công việc tốt.
Lành thì tôi cũng tưởng nhớ tới công đức của Bác và cũng là đi thăm để về cái đầu năm mới.
Không chỉ du khách ở Hà Nội và các tỉnh lân cận, nhiều người từ miền Nam xa xôi cũng tranh thủ thời gian nghỉ lễ kéo dài.
Được ra thủ đô viếng Bác trong những ngày đầu xuân năm mới.
Đoàn anh em cũng nhân cơ hội bớt chút thời gian viếng thăm Lăng Bác.
Vào đây thấy không khí rất là trang nghiêm, rồi đẹp.
Đầu năm mới thì nó mọi sự nó đều mới mẻ.
Viếng Lăng Bác trong những ngày đầu năm mới, ai ai cũng cầu mong những điều tốt lành đến với đất nước, gia đình, bạn bè và người thân.
Tôi cũng thay mặt đoàn tôi ở Kiên Giang cũng chúc cho đất nước mình ngày càng giàu đẹp.
Gửi lời chúc Tết tới tất cả.
Phái đoàn đi thăm Lăng Bác.
Theo Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh cho biết, dự kiến trong những ngày Tết Nguyên đán.
Sẽ có khoảng 3 vạn du khách trong nước và nước ngoài vào lăng viếng Bác.
Công tác chuẩn bị đón tiếp, an ninh trật tự luôn được đảm bảo trong suốt kỳ nghỉ lễ kéo dài 9 ngày.